các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tim mạch, huyết học, thần kinh, tiêu hóa, nội tiết, rối loạn tâm lý, rối loạn giấc ngủ, suy giảm nhận thức. Các rối loạn đa dạng này được xem là di chứng của COVID hay hậu COVID. Và ở các bệnh nhân COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch, những di chứng để lại còn ảnh hưởng nghiêm trọng hơn đến sức khỏe thể chất lẫn sức khỏe tinh thần của họ. Vì vậy,
Phòng khám di chứng COVID-19 của Bệnh viện Chợ Rẫy ra đời với mong muốn là nơi thăm khám và điều trị chuyên sâu dành cho người bệnh sau mắc COVID-19.
Phòng khám quy tụ các chuyên gia thuộc nhiều chuyên ngành, vật lý trị liệu, phục hồi chức năng, dinh dưỡng và từng có kinh nghiệm điều trị cho hàng ngàn bệnh nhân COVID-19.
Phòng khám di chứng COVID-19 sẽ khám tầm soát và điều trị toàn diện các di chứng của bệnh, đồng thời đánh giá nhu cầu can thiệp về dinh dưỡng, vật lý trị liệu, phục hồi chức năng cho bệnh nhân sau mắc COVID-19.
Nhất là những người từng bị COVID-19 mức độ nặng, nguy kịch hoặc suy giảm sức khỏe sau khi khỏi bệnh.
Những di chứng hậu COVID-19 khiến nhiều người mệt mỏi và mất tự tin trong cuộc sống. Mọi triệu chứng cần được phát hiện và điều trị sớm nhất có thể.